Tính từ 18 h ngày chín tháng 8 đến 6 h ngày 10 tháng 8, thì Việt Nam không ghi nhận thêm ca mắc COVID nào mới.
Tổng số ca mắc COVID-19 tại Việt Nam hiện là 841 ca.
Tuy nhiên, trong sáng ngày hôm nay thì đã có hai bệnh nhân tử vong vì bệnh lý nền và mắc covid mười chín.
Là ca tử vong do COVID-19 thứ 12 và 13 tính từ khi dịch xảy ra ở Việt Nam.
Hai ca tử vong được ghi nhận sáng ngày 10 tháng 8.
Bệnh nhân 430, nữ, 33 tuổi, địa chỉ tại phường Hải Châu 2, quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng.
Tiền sử, suy thận mạn giai đoạn cuối, suy tim, tăng huyết áp, nhiễm trùng huyết.
Chẩn đoán tử vong, viêm phổi nặng do Covid-19, biến chứng suy đa tạng không hồi phục.
Sốc nhiễm trùng, nhiễm độc trên bệnh nhân suy thận mạn giai đoạn cuối.
Lọc màng bụng chu kỳ và suy tim tăng huyết áp.
Bệnh nhân 700.
Nữ, 47 tuổi, địa chỉ tại quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng.
Tiền sử suy thận mạn giai đoạn cuối, đã chạy thận nhân tạo chu kỳ và đặt stent, suy tim, tăng huyết áp.
Chẩn đoán tử vong, nhồi máu cơ tim, suy tim, suy thận mạn tính giai đoạn cuối, thận nhân tạo chu kỳ và mắc COVID-19.
Trong 841 ca mắc đã có số ca điều trị khỏi là 395 ca, số ca còn đang điều trị là 433 ca.
Số ca tử vong là 13 ca.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe là 182.267 người.
Trong đó, cách ly tập trung tại bệnh viện là 5.139 người, cách ly tập trung tại cơ sở khác là 28.408 người, cách ly tại nhà, nơi lưu trú là 148.720 người.